Cơ sở. Nhận được thông tin về việc có một đối tượng nghi ngáo đá cầm dao khống chế nhiều cháu bé tại trường mầm non Tuổi Thần Tiên thuộc phường 5 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, Công an tỉnh Tiền Giang đã kịp thời có mặt khống chế đối tượng, giải cứu an toàn các cháu bé.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Tiền Giang, vào khoảng 7 giờ sáng ngày 1 tháng 3.
Tại trường mầm non Tuổi Thần Tiên có ba cháu bé bị đối tượng nghi ngáo đá.
Dùng dao khống chế, đe dọa nguy hiểm đến tính mạng.
Công an tỉnh Tiền Giang huy động lực lượng cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự.
Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và công an thành phố Mỹ Tho đến hiện trường.
Triển khai các biện pháp giải cứu.
Lúc này đối tượng cầm dao trên tay, không chế đưa ba cháu bé vào một phòng học cố thủ.
Và có nhiều biểu hiện manh động.
Sau gần 90 phút thuyết phục, đánh lạc hướng đối tượng, các lực lượng hiệp đồng tác chiến.
Đã khống chế bắt giữ được đối tượng và giải cứu thành công các cháu bé.
Qua xác minh thì cơ quan công an đã xác định đối tượng là Nguyễn Bá Quân.
Sinh năm 1987, trú tại huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Kết quả kiểm tra nhanh, Quân dương tính với ma túy.
Công an huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa vừa bắt được một đối tượng có hành vi cướp tài sản.
Nạn nhân là một phụ nữ ngoài 40 tuổi.
Qua điều tra bước đầu cho thấy, trước khi thực hiện hành vi cướp tài sản.
Đối tượng đã sử dụng nhiều thủ đoạn hết sức tinh vi nhằm che giấu nhân thân và mục đích của mình.
Chiều tối ngày 14 tháng 2 vừa qua, Công an huyện Vạn Ninh nhận tin báo từ một phụ nữ trong huyện.
Chị này vừa bị một người đàn ông dùng vũ lực tấn công cướp tài sản.
Là một số nữ trang gồm nhẫn, dây chuyền, vòng đeo tay bằng vàng.
Qua lời kể của người phụ nữ thì trước khi cướp vào đầu giờ chiều.
Hai người đã cùng nhau vào một nhà nghỉ trên địa bàn.
Sau đó đến chiều tối, khi người này chở người phụ nữ về nhà, đến đoạn đường vắng thì ra tay hành động.
Điều đáng nói là hai người mới quen nhau và gặp lần đầu.
Thông tin duy nhất mà nạn nhân cung cấp đó là người đàn ông chị quen.
Tên là Tuấn, ngoài 40 tuổi.
Đội đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Thứ nhất là tổ chức cho điều tra viên tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Nhằm thu thập các dấu vết, vật chứng liên quan đến tội phạm.
Cái thứ hai là đã làm việc kỹ lại với bị hại, đề nghị bị hại cung cấp lộ trình.
Về cái từ khi bị hại tiếp xúc với đối tượng, về di chuyển như thế nào, lộ trình di chuyển.
Cho đến khi cái điểm cuối cùng là cái điểm mà bị hại, bị đối tượng.
Chiếm đoạt tài sản để nhằm mục đích thu thập các thông tin về đối tượng.
Về phương tiện cũng như là thu thập ảnh của đối tượng để phục vụ rà soát.
Khẩn trương vào cuộc điều tra truy xét bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Vào chiều ngày 22 tháng 2, công an huyện Vạn Ninh đã bắt giữ được nghi can gây án.
Là Vũ Văn Oai, 42 tuổi, trú tại huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Hiện sinh sống tại xã Ninh Ích, thị xã Ninh Hòa.
Khai nhận bước đầu.
Đối tượng Oai thừa nhận lập Facebook lấy tên là Tuấn.
Trong vai một người đàn ông trung niên phong độ, thành đạt.
Đối tượng ve vãn làm quen với nạn nhân, sau đó hẹn gặp vào ngày lễ tình nhân 14 tháng 2.
Sau khi tâm sự trong nhà nghỉ, lấy lý do trang sức của nạn nhân đã cũ.
Oai yêu cầu nạn nhân tháo ra cho vào túi sách rồi chở nạn nhân đi lòng vòng.
Chiều tối khi chở nạn nhân về nhà đến đoạn đường vắng.
Đối tượng này đã ra tay cướp chiếc túi sách của nạn nhân.
Thì từ cái vụ án này thì cơ quan công an xin có một số cái khuyến cáo đối với người dân như sau.
Thứ nhất là cần hết sức thận trọng, cảnh giác khi kết bạn làm quen.
Đối với những người lạ mặt trên mạng xã hội, đặc biệt là những mối quan hệ yêu đương.
Khi chúng ta chưa biết rõ người lạ mặt là ai trên thực tế.
Và cái thứ hai đó là không nên tin tưởng vào những lời hứa hẹn đường mật.
Ví dụ như là cho quà, tặng tiền hoặc là yêu đương.
Đối với những người lạ mặt, những người mới làm quen trên mạng xã hội.
Để không để là bị mất cảnh giác.
Lơ là chủ quan và trở thành nạn nhân của tội phạm.
Theo công an huyện Vạn Ninh, Vũ Văn Oai là đối tượng từng có tiền án.
Khi thực hiện khám xét nơi ở của đối tượng.
Cơ quan điều tra đã phát hiện thu giữ khá nhiều các loại nữ trang.
Trong đó có hai chiếc vòng vàng đối tượng đã cướp của người phụ nữ vào ngày 14 tháng 2.
Việc khám phá nhanh vụ án và truy bắt được đối tượng gây án.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự địa bàn huyện Vạn Ninh.
Lực lượng công an lại vừa triệt phá một kho súng đạn, thu giữ hàng trăm khẩu súng.
Công cụ hỗ trợ, 4.700 viên đạn.
Đối tượng cầm đầu được phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh xác định là Đoàn Quốc Thái.
trú tại quận 8 tp hcm.
Trước đó, trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh phát hiện Thái và đồng phạm là Trần Bá Lộc.
Quê tỉnh Quảng Ngãi ra bán các loại vũ khí công cụ hỗ trợ trên mạng xã hội.
Các loại súng airsoft, dạng súng hơi dùng ga bắn đạn nhựa kim loại gây sát thương lớn.
Được nhóm này giao bán với giá hàng chục triệu đồng.
Nguồn hàng được Thái và Lộc lấy từ Thái Lan, Campuchia, sau đó mang về nhiều kho cất giấu.
Được biết, Thái từng bị công an quận 11 tp Hồ Chí Minh xử phạt vi phạm hành chính về hành vi tàng trữ đồ chơi nguy hiểm.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã phối hợp công an quận 6, quận 8, quận 12, Bình Tân và huyện Hóc Môn.
Đồng loạt khám xét nhiều địa điểm của nhóm này.
Qua đó thu giữ 230 khẩu súng các loại, gần 5 viên đạn nhựa kim loại, 23 bình ga.
Hai máy ép khoan đạn, 54 hộp tiếp đạn cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Nhắn tin làm phiền người yêu cũ, thanh niên bị bạn trai của cô gái và nhóm bạn hành hung phải nhập viện cấp cứu.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam đối với Bùi Quốc Thắng.
Nguyễn Văn Hậu, Nguyễn Đăng Khoa và Nguyễn Hoàng Lực.
Cùng chú tại huyện Châu Thành về hành vi cố ý gây thương tích.
Trong quá trình điều tra xác định, sau thời gian có quan hệ tình cảm với Nguyễn Văn Đây.
Chú tại huyện Châu Thành. Phạm Thị Huỳnh Như chia tay với Đây và quen biết Thắng.
Vào trưa ngày 19 tháng 1 năm 2024, Như nói với Thắng thường bị đây nhắn tin làm phiền.
Nên Thắng đã hẹn đây để nói chuyện.
Sau đó Thắng gọi điện rủ thêm Phan Hoàng Huy, Nguyễn Đăng Khoa, Nguyễn Văn Hậu, Nguyễn Hoàng Lực đến hành hung đây.
Gặp đây các đối tượng đã lao vào đánh, trong đó Lực đã cầm dao chém bốn nhát vào tay và lưng của đây.
Gây thương tích rồi cả nhóm lên xe rời khỏi hiện trường.
Đây được mọi người đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 20%.
Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội cho biết đang xác minh video clip.
Hai người đàn ông có hành vi đạp người phụ nữ đang điều khiển xe máy trên đường.
Vào ngày 1 tháng 3, trên mạng xã hội xuất hiện video clip ghi lại hành vi của hai đối tượng.
Điều khiển xe máy chưa rõ biển kiểm soát.
Di chuyển tại khu vực Vinhome Long Biên, phường Sài Đồng.
Quận Long Biên, thành phố Hà Nội. Hai đối tượng trên đã đạp vào xe máy.
Do người phụ nữ điều khiển cùng chiều khiến nạn nhân loạn trọng, sau đó bỏ chạy.
Dù vụ việc chưa xảy ra tai nạn nghiêm trọng nhưng đã khiến cộng đồng mạng và người dân rất bức xúc.
Hiện lực lượng chức năng đang trích xuất camera dọc tuyến đường di chuyển của các đối tượng.
Để nhanh chóng truy bắt. Cơ quan công an cũng xác định đây là hành vi nguy hiểm.
Yêu cầu các đối tượng và gia đình vận động các đối tượng ra trình diện.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng vừa tiến hành tống đạt các quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Hoàng Việt Khánh.
Sinh năm 1983, trú tại huyện Đức Trọng về hành vi làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền.
Thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Theo điều tra ban đầu, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Lâm Đồng phát hiện Khánh quản lý và sử dụng một số tài khoản mạng xã hội.
Đăng tải, chia sẻ, tán phát các bài viết, video clip, hình ảnh bôi nhọ Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và xúc phạm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã chuyển hồ sơ vụ việc.
Cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lâm Đồng tiếp nhận điều tra theo thẩm quyền.
Quá trình xác minh, cơ quan an ninh điều tra đã làm rõ các bài viết, video clip, hình ảnh trên các tài khoản mạng xã hội.
Do Hoàng Việt Khánh làm ra, đăng tải, chia sẻ, tán phát có nội dung được giám định là sai sự thật.
Xuyên tạc, bóp méo tình hình thực tế, đả kích các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Xuyên tạc lịch sử, nói xấu, xúc phạm lãnh tụ Hồ Chí Minh, bôi nhọ lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, khi việc sở hữu được tấm vé xem phim Đào, Phở và Piano vẫn vô cùng khó khăn.
Thì mảnh đất lừa đảo của các đối tượng phạm tội lại càng màu mỡ và mạng xã hội chính là công cụ hữu hiệu của chúng.
Mới đây, Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông đã có khuyến cáo người dân nâng cao cảnh giác.
Với những chiêu trò lừa đảo trên không gian mạng, nhất là khi mua vé xem phim Đào phở và Piano trên các hội nhóm mạng xã hội.
Ngày 20 tháng 2, Trung tâm Chiếu phim Quốc gia đã lên tiếng cảnh báo khán giả cẩn trọng.
Tránh bị lừa khi mua vé xem phim Đào, Phở và Piano qua các hội nhóm trên mạng xã hội.
Thực tế, nhiều người dùng vì không thể mua vé tại quầy cũng như trên website chính thống.
Đã nhẹ dạ cả tin mua lại của những đối tượng giao bán lại vé để rồi bị chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời, các sự cố quá tải khi mua vé qua các nền tảng như website, các app, ví điện tử VNPay.
Nên họ buộc phải tìm các kênh không chính thống khác.
Những hội nhóm đấy thì nó đa phần là sẽ có rất nhiều lừa đảo và không cảm giác an toàn.
Vì vậy là mình sẽ lựa chọn là chờ đợi đợt này nó sẽ ít người hơn và mình sẽ đặt vé.
Và qua hình thức là mình đặt vé, mình gọi điện trực tuyến cho rạp và đặt vé số lượng lớn.
hiện hệ thống bán vé của trung tâm chiếu phim quốc gia đã đặt vé
Của Trung tâm Chiếu phim Quốc gia đã hoạt động bình thường.
Tuy nhiên, sau sự cố quá tải do mua vé trực tuyến cùng tình trạng lừa đảo do mua vé trên mạng xã hội.
Trung tâm Chiếu phim Quốc gia đã đưa thông báo chính thức trên website.
Vé phim Đào, Phở và Piano hiện chỉ bán trực tiếp tại quầy, không bán vé online.
Ngoài ra đến nay, theo Cục Điện ảnh, đã có các đơn vị phát hành phim tư nhân tham gia phát hành phim này.
Khán giả quan tâm có thể đến mua trực tiếp hoặc mua qua trực tuyến.
trung tâm chiếu phim quốc gia đã đưa thông báo chính thức trên website
Tượng là nghẽn hay là khó, chứ còn cũng khó thể nói rằng là do phim này hay là do phim kia mà làm các cái app đặt vé online nó bị tắc nghẽn hay nó bị sập như là khán giả phản ánh. Trước đây, Cục An toàn Thông tin đã ghi nhận tình trạng một số trang web giả mạo.
Giống trang web chính thống, sử dụng poster giống hệt như những chương trình quảng cáo của các đơn vị tổ chức đưa ra.
Các đối tượng lừa đảo lợi dụng lòng tin của người mua để yêu cầu họ đặt cọc trước, nhưng sau đó không giao vé.
Thì hiện nay thì đối với những cái hình thức bán vé xem phim ấy, thì tất cả các rạp phim đều có những cái trang web chính thống của các rạp phim ấy rồi. Thì khuyến cáo người dân nên vào những trang web chính thống như thế để thực hiện mua vé và cũng như chuyển khoản thanh toán.
Nhận vé trên những trang web chính thống của các rạp chiếu phim.
Thì có thể thì khi mà những cái đối với những cái phim mà đang thu hút được nhiều người xem.
Thì đôi lúc cái hệ thống website nó chưa đáp ứng được.
Thì chúng ta có thể kiên nhẫn chờ đợi một chút để khi vào được hệ thống chính thống của các cái rạp chiếu phim.
Tránh mua đến những đơn vị thứ ba mà chưa được kiểm chứng và không chính thống.
Cục An toàn thông tin cũng đưa ra khuyến cáo.
Khán giả không mua vé người khác bán lại.
Trên internet, tránh trở thành nạn nhân của những vụ lừa đảo.
Hiện tượng phe vé, bán lại vé giá cao, giả mạo trang web chính thống.
Rồi chiếm đoạt đối với các sự kiện nổi tiếng ngày một trở thành vấn nạn.
Người dùng nên lựa chọn những địa chỉ, website uy tín và được xác minh rõ ràng.
Hoặc giao dịch trực tiếp để tránh tình trạng bị lừa đảo chiếm đoạt.
Sau một thời gian trinh sát theo dõi đường đi nước bước của số phân bón giả bán ra thị trường nhiều tỉnh thành miền Trung Tây Nguyên.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã triệt phá đường dây sản xuất buôn bán phân bón giả có quy mô lớn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức khám xét công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Việt Đức.
Có địa chỉ tại cụm công nghiệp Quán Lát, xã Đức Chánh, huyện Mộ Đức, do ông Nguyễn Đức Đề làm giám đốc.
Tại các kho sản xuất chứa hàng của công ty, phát hiện trên 271 tấn phân bón vi lượng giả.
Nhiều năm qua, công ty trách nhiệm hữu hạm một thành viên Việt Đức hoạt động sản xuất kinh doanh phân bón giả.
Bán trên địa bàn các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Phòng Cảnh sát Kinh tế cũng đã phối hợp với Cục Quản lý Thị trường.
Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật Quảng Ngãi tổ chức lấy mẫu phân bón để giám định. Này là do khách hàng họ cái giá nó thấp, bây giờ họ.
Bước đầu xác minh, nhiều bà con nông dân đã sử dụng phân bón giả.
Gây cháy lá cây nông nghiệp và hoa màu, làm thiệt hại quá trình canh tác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố giám đốc Nguyễn Đức Đề về hành vi sản xuất buôn bán trên 271 tấn phân bón giả.
Công ty này là bán ở ngoài tỉnh, trên cái địa bàn của tỉnh Tây Nguyên và cái tỉnh phía Nam.
Và làm theo các đơn đặt hàng. Do vậy thì trinh sát cũng đã tiến hành thu thập tài liệu và cái quy trình sản xuất cũng như.
Thủ đoạn và các cái việc liên quan đến hành vi sản xuất và mua bán của công ty này.
Thời gian gần đây, tình trạng sản xuất kinh doanh phân bón giả kém chất lượng trong nước ngày càng diễn biến phức tạp.
Tiêm ẩn nhiều hệ lụy, gây thiệt hại cho người nông dân, nhà nước và doanh nghiệp.
Việc đấu tranh triệt phá của lực lượng công an Quảng Ngãi đã kịp thời ngăn chặn cơ sở đầu não sản xuất phân bón giả.